Chưa chốt thời điểm mở lại đường bay thương mại quốc tế thường lệ do phải hoàn thiện phương án quy trình xét nghiệm, cách ly y tế đối với các nhóm đối tượng được phép nhập cảnh.
Đây là thông tin được Bộ Giao thông Vận tải cho biết tại buổi họp với các bộ ngành có liên quan trong chiều ngày hôm qua 14 tháng
Theo Bộ Giao thông Vận tải, quy trình xét nghiệm, cách ly y tế đối với các nhóm đối tượng được phép nhập cảnh dự kiến sẽ được trình Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 vào ngày 17 tháng 9 tới đây.
Một trong những vấn đề quan trọng hiện nay là cần làm rõ các điều kiện y tế, cách ly, chi phí để được nhập cảnh vào Việt Nam đối với từng đối tượng, ngoại giao, chuyên gia, nhà đầu tư và công dân Việt Nam để thông báo rộng rãi tới các nước liên quan, cũng như đối với những người quan tâm có nhu cầu nhập cảnh vào Việt Nam.